Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang cho biết sẽ tạm đình chỉ dự án khu du lịch sinh thái văn hóa tâm linh Lũng Cú và sẽ làm rõ chủ trương đầu tư vốn xã hội hóa ngoài hồ sơ.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, vị trí của dự án khu du lịch sinh thái văn hóa tâm linh Lũng Cú nằm trong lòng công viên cao nguyên đá Đồng Văn.
Công viên đã được UNESCO ghi danh trong danh mục công viên địa chất toàn cầu năm 2010.
Dự án này nằm cách di tích cột cờ Lũng Cú khoảng 500 m, do công ty cổ phần Phúc Lộc Hà Giang làm chủ đầu tư với tổng vốn dự kiến trên 800 tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, một quần thể gồm 6-7 công trình thuộc khu tâm linh chùa Lũng Cú đang dần được hoàn thiện.
Xung quanh đại công trường, đất đá bị san lấp ngổn ngang để tạo mặt bằng thi công dự án.
Ngay bên dưới, những con đường đang được hình thành để dẫn vào khu vực này.
Liên quan đến dự án này vào năm 2018, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã nhiều lần có văn bản cảnh báo yêu cầu địa phương bảo vệ nguyên trạng vì có nhiều hạng mục gần khu di tích cột cờ Lũng Cú.
Thế nhưng dự án vẫn đang được các cấp có thẩm quyền cấp phép xây dựng và phê duyệt.